Thưa quý vị và các bạn, trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức lễ công bố quyết định giảm án đợt mùng 2 tháng 9 cho các phạm nhân đang chấp hành án tại đây.
Đợt này, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định giảm án cho 5 phạm nhân đang chấp hành án tại trại tạm giam Công an tỉnh.
Theo đề nghị của tiểu ban xét giảm án Công an tỉnh Quảng Nam.
Trong đó có hai phạm nhân được giảm hết thời gian chấp hành án phạt tù.
Đây là những phạm nhân có quá trình cải tạo tốt trong thời gian chấp hành án tại trại tạm giam công an tỉnh.
Cũng trong dịp mùng 2 tháng 9 này, Hội đồng xét đặc xá tỉnh Quảng Nam đã thực hiện các thủ tục đề nghị Chủ tịch nước.
Đặc xá cho 7 phạm nhân đang chấp hành án tại trại tạm giam công an tỉnh.
Thưa quý vị, những người lầm lỗi khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương thường có tâm lý mặc cảm, tự ti.
Đôi khi còn phải chịu sự kỳ thị của những người xung quanh, khiến việc tái hòa nhập cộng đồng của họ gặp phải rất nhiều khó khăn.
Việc giúp đỡ tạo điều kiện cho họ phát triển kinh tế làm ăn lương thiện, tránh xa tệ nạn xã hội.
Chính là góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương và giảm thiểu tội phạm trong xã hội.
Hợp tác xã chế biến lâm sản sông Mã của ông Lê Văn Bình tại huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Chuyên sản xuất các sản phẩm chế biến từ cây luồng, mỗi năm cho thu nhập trên 20 tỷ đồng.
Đóng góp vào ngân sách địa phương trên 1 tỷ đồng.
Từ con người đã từng có quãng đời lầm lỗi, giờ đây bước về con đường lương thiện, làm giàu từ mảnh đất quê hương.
Hợp tác xã không chỉ tạo việc làm cho hơn 120 người dân tại địa phương.
Mà trong đó còn cả những người cũng từng lầm lỗi vi phạm pháp luật như ông Bình.
Được ông nhận vào làm việc, tạo thu nhập để họ làm lại cuộc đời, tránh xa tệ nạn xã hội. Tạo cho tôi mọi cái cuộc sống này, rồi là cái về vật chất này, để tôi an tâm mà coi là cùng với lại mọi người.
Hiện nay trên địa bàn huyện Quan Hóa có gần 200 người bị kết án phạt tù trở về địa phương.
Và hơn 100 người đi cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng, trung tâm cai nghiện trở về.
Chính quyền và công an huyện Quan Hóa bên cạnh việc thường xuyên gần gũi.
Tuyên truyền pháp luật, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, những vướng mắc của họ khi về hòa nhập cộng đồng.
Thì đặc biệt quan tâm xây dựng, phát triển những điển hình như trường hợp của ông Bình.
Để giúp đỡ, động viên số người này cố gắng vươn lên, phát triển kinh tế.
Không để các đối tượng xấu lôi kéo, dụ dỗ họ tái phạm tội.
Khi mà chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Thì hầu hết là họ có một cái mong muốn gia đình, xã hội tiếp nhận.
Và mong muốn chính quyền địa phương tạo điều kiện giúp đỡ.
Để họ có một cái công ăn việc làm ổn định, nhanh chóng hoàn thiện, hòa nhập với cộng đồng.
Lực lượng công an huyện cũng đã tham mưu cho huyện thời gian vừa qua là.
Rất là quan tâm đến phát triển các cái mô hình tái hòa nhập cộng đồng.
Chính sự giúp đỡ của chính quyền và công an địa phương.
Đã tạo điều kiện cho những người đã từng lầm lỗi ổn định cuộc sống, không tái phạm tội.
Tạo nên một dư luận tốt và cách nhìn thiện cảm hơn của cộng đồng.
Là yếu tố quan trọng tác động tích cực đến an ninh trật tự ở địa phương.
Thông tin từ Công an tỉnh Gia Lai, vào khoảng 15 h 30 phút chiều ngày 23 tháng 8.
Một vụ thảm án đã xảy ra tại huyện Chư Pông khiến 4 người chết, 3 người bị thương.
Đối tượng gây ra vụ thảm án là Vũ Văn Đản, 39 tuổi.
Đã bị công an tỉnh Gia Lai bắt giữ ngay sau khi gây án.
Bước đầu hung thủ khai nhận bản thân có uống rượu trước khi gây án.
Mâu thuẫn nảy sinh từ việc Đản sai vợ đi đòi tiền người hàng xóm để chữa bệnh.
Nhưng không được nên xảy ra cãi vã.
Sau đó Đản lấy dao dựa đuổi chém vợ.
Người vợ đã ôm con bỏ trốn thoát thân nên đối tượng đã chạy ra ngoài chém tiếp những người xung quanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp cùng công an huyện Chư Prong, công an xã Ia đã bắt giữ hung thủ.
Tại khu rẫy cà phê thuộc thôn Phú Vinh, xã Gia Băng.
Thông tin ban đầu xác định Vũ Văn Đản chém ông Đặng Đình Vấn, 57 tuổi.
Bà Nguyễn Thị Ngọc Liên, 41 tuổi, chết tại chỗ.
Chém chị Lê Thị Thơm 33 tuổi cùng con gái Nguyễn Thị Vân 8 tuổi bị thương nặng.
Đã chết trên đường đi cấp cứu.
Các nạn nhân khác bị thương, còn lại gồm Vũ Văn Tuyên, Nguyễn Duy Phong, Vũ Văn Hiển.
Hiện cơ quan công an tỉnh Gia Lai đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Bình Tân cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Tuấn Trung, 28 tuổi.
Ngụ quận Bình Tân cùng đồng bọn để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 2 giờ.
Sáng ngày 11 tháng 8, tổ hình sự đặc nhiệm công an quận Bình Tân đang làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện Trung và Nguyễn Tân Phong, 26 tuổi, quê ở Vĩnh Long.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua truy xét nhanh, cả hai khai nhận đã cùng đồng bọn thực hiện.
Nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn quận.
Băng nhóm còn có thêm Huỳnh Ngọc Long, 27 tuổi, quê ở Bạc Liêu.
Dương Hoàng Thi 22 tuổi, quê Sóc Trăng và đối tượng tên là Út chưa rõ lai lịch.
Bọn chúng thường lựa chọn những chỗ vắng người.
Chĩa dao và khống chế các bị hại để lấy điện thoại và tiền.
Mới đây nhất, năm đối tượng thấy một thanh niên đang đi bộ trên đường Hồ Ngọc Hà Lãm.
Phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân thì xông tới khống chế cướp điện thoại rồi bỏ chạy.
Hiện công an quận Bình Tân đang tạm giữ được 4 đối tượng.
Và tiếp tục truy bắt đối tượng Út để củng cố hồ sơ xử lý.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh An Giang vừa bắt giữ Đỗ Duy Thành.
Sinh năm 1987, trú tại phường 2 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm đã bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Truy nã toàn quốc về hành vi giết người.
Theo cơ quan điều tra, vào khoảng ngày 8 tháng 12 năm 2008, do có mâu thuẫn từ trước.
Nên Bùi Quốc Quân sinh năm 1990, tạm trú tại địa phương.
Rủ Thành cùng 12 đối tượng mang theo 4 cây mã tấu và nhiều hung khí.
Tìm đánh nhóm của Nguyễn Vũ Ngọc Hải, tức Hải Tặc, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Đến khi gặp nhau, nhóm của Quân và Thành chém nhiều nhát vào người Hải.
Và đuổi chém bị thương nhiều người khác.
Hậu quả khiến Hải chết ngay tại chỗ.
Sau đó Thành trốn khỏi địa phương cho đến nay thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện công an tỉnh An Giang đang làm thủ tục bàn giao đối tượng.
Cho Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu theo quy định.
Được xây dựng từ năm 2013, mô hình tiếng loa an ninh đã được triển khai.
Tại xã Bình Đào, huyện Thăng Bình, Quảng Nam và đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Đưa ra những cảnh báo về thủ đoạn của bọn tội phạm tới người dân.
Đã góp phần tích cực vào việc đấu tranh tố giác tội phạm.
Thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Công an xã Bình Đào thông báo đề nghị bà con nhân dân trong xã chú ý.
Bây giờ là 22 giờ đêm, để đề phòng và hạn chế thấp nhất tình hình trộm cắp.
Cướp giật và thiệt hại khác xảy ra cho gia đình và khu dân cư trên địa bàn xã.
Công an xã Bình Đào đề nghị bà con nhân dân tăng cường cảnh giác.
Kiểm tra lại tình trạng an toàn cổng ngõ tư gia, các cửa chính.
Cửa phụ của ngôi nhà, hệ thống đèn điện và các tài sản khác trong gia đình.
Đảm bảo an toàn trước khi đi ngủ, đề nghị bà con chú ý.
Những âm thanh này đã trở nên quen thuộc đối với gia đình ông Trần Ngọc Thạnh.
Ở thôn Trà Đoá 1, xã Bình Đào, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đi làm cả ngày về là bận rộn mệt, thường thường là xem tivi rồi sao xem thời sự rồi đó.
Thì tới hôm 2 giờ đêm thì từ đó cái tiếng loa mà có an ninh địa phương á.
Thì hàng đêm là tôi cứ thường tới cái giờ đó là nghe tiếng loa là tôi sẽ ra cửa ngõ.
Kiểm tra đàng hoàng trước khi ngủ.
Đó là củng cố được cho cái vấn đề mà trật tự an ninh địa phương.
Đỡ bớt cái trộm cắp vẹt ở trong khu vực.
Điểm nổi bật của mô hình này đó là lực lượng công an xã có thể thông báo trực tiếp.
Về tình hình an ninh trật tự trên loa phát thanh ngay tại lúc đang đi tuần.
Một điểm mà so với các mô hình tự quản về an ninh trật tự hay mô hình giữ gìn trật tự vùng giáp ranh.
Được ban công an xã triển khai trước đây không có được.
Trong cái thời gian mà triển khai mô hình tiếng loa an ninh.
Thì nó đem lại cái hiệu quả rất là khả quan.
Cái tình hình an ninh trật tự và nhất là cái tình hình trộm cắp, cướp giật.
Là nó đã thực sự là được đẩy lùi trong cái thời gian mà triển khai ra cái mô hình này.
Là một cái điều kiện để cho chúng tôi là triển khai những cái chủ trương.
Những cái đường lối của Đảng, Nhà nước, của địa phương mà liên quan đến an ninh trật tự.
Để truyền tải được đến nhân dân trong.
Thời gian là nhanh nhất.
Có thể khẳng định, mô hình tiếng loa an ninh của xã Bình Đào đã mang lại hiệu quả cao.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn xã.
Mô hình không chỉ mang lại sự bình yên cho thôn xóm.
Mà trên hết đã huy động được sức mạnh tổng hợp của nhân dân trong việc tham gia phòng chống tội phạm.
Góp phần giữ vững tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Để chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng chú trọng phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Từ một huyện thuần nông muốn tạo ra một bước đột phá trong phát triển.
Sau hơn 10 năm triển khai, đến nay bức tranh công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Tại huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã khá sinh động.
Gồm hai cụm công nghiệp thu hút 16 dự án đầu tư với tổng trị giá là 366 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, tại hai cụm công nghiệp Diêm Xanh và Hải Thượng.
Thuộc địa bàn huyện Hải Lăng đã thu hút được 16 dự án đầu tư.
Với diện tích cho thuê đất là 33,4 ha, trong đó có 12 dự án đã đi vào sản xuất.
Với tổng số vốn đăng ký trên 366 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho gần 2.000 lao động.
Với mức lương bình quân từ 3 đến 3,5 triệu đồng một tháng.
Ưu đãi về thuế cũng như tạo mọi điều kiện về cơ chế chính sách.
Nên đã làm cho các nhà đầu tư yên tâm hơn khi đến đầu tư.
Hải Lăng đang nỗ lực để thay đổi diện mạo cơ cấu kinh tế từ thuần nông.
Từng bước hình thành vùng kinh tế động lực phía Nam của tỉnh Quảng Trị.
Trong tương lai, dự án cảng nước sâu Mỹ Thủy và khu kinh tế Đông Nam ra đời.
Hải Lăng sẽ trở thành địa chỉ vùng kinh tế năng động trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện miền núi cao Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Huyện đã trình Thủ tướng Chính phủ đề án bảo tồn và phát triển cây sâm Ngọc Linh.
Sâm Việt Nam tỉnh Quảng Nam đến năm 2030.
Đây là dược liệu quý cần bảo tồn gen để phát triển.
Di thực đến những địa bàn có thổ nhưỡng tương đồng.
Tạo điều kiện để đồng bào vùng núi cao phát triển kinh tế.
Theo đó, đề án được chia ra làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ năm 2016 đến năm 2020 sẽ đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng vùng sâm.
Khoanh nuôi xúc tiến tái sinh có trồng bổ sung, bảo tồn giống và phát triển vùng nguyên liệu sâm.
Công tác truyền thông về cây sâm.
giai đoạn hai từ năm hai nghìn hai mươi đến năm hai nghìn ba mươi tổ chức di thực phát triển trồng sâm
ba mươi.
Tổ chức di thực phát triển trồng sâm ra 7 xã của huyện với diện tích 30.000 ha.
Hiện tại Nam Trà My chỉ có 34,5 hectare.
Phát triển ngành công nghiệp chế biến sâm, phát triển du lịch gắn với phát triển vùng sâm Ngọc Linh.
Tổng mức đầu tư của hai giai đoạn này cần khoảng 9.467 nghìn tỷ đồng.
Ở thời điểm hiện tại, mỗi kg sâm có giá từ 20 đến 50 triệu đồng.
Tuy nhiên thời gian qua, việc bảo vệ và phát triển sâm Ngọc Linh vẫn còn ở quy mô nhỏ.
Manh mún và mang tính tự phát trong dân cư địa phương chứ chưa được phát triển rộng rãi.
Nếu đề án được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt sẽ là niềm vui đối với huyện nghèo của Nam Trà My.
Để phát triển cây sâm Ngọc Linh có giá trị cao nhằm từng bước cải thiện và nâng cao đời sống của người dân.
Được đầu tư từ năm 2013, nhưng đến nay khu tái định cư thôn Bố Lang, xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh vẫn chưa hoàn thành.
Nguyên nhân chủ yếu là do thiếu vốn đầu tư.
Thực tế này đang khiến cho cuộc sống của đồng bào dân tộc thiểu số khu vực này vẫn chưa thể đi vào ổn định.
Sau hơn 2 năm triển khai, việc tái định cư cho 142 hộ đồng bào dân tộc vào khu tái định cư thôn Bố Lang vẫn chưa thể thực hiện được.
Trong khi tiến độ san nền mặt bằng, đường giao thông nội bộ, hệ thống điện, cấp nước sinh hoạt ở khu vực này đã cơ bản hoàn tất.
Nguyên nhân là do thiếu vốn nên việc xây dựng nhà tái định cư trên phần đất này vẫn chưa được triển khai.
Năm 2014 đến năm 2015 thì có nước sinh hoạt thì nhân dân rất vui, rất phấn khởi, rất cảm ơn Đảng, Nhà nước.
Để bớt một gánh nặng cho gia đình, để như hồi xưa phải đi làm về mà phải đi kiếm một can nước từ dưới suối thì mất cả cây số, rất rất rất là bất tiện.
Để hoàn thành việc san lấp mặt bằng.
Và các công trình công cộng tại khu tái định cư, ngân sách huyện đã bố trí trên 14 tỷ đồng.
Tuy nhiên, 142 hộ dân được tái định cư là hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo, cận nghèo của xã.
Họ không đủ điều kiện để tự di rời vào khu tái định cư mới.
Giải pháp trước mắt chỉ dừng ở việc tuyên truyền, vận động người dân tự nguyện di rời vào khu tái định cư.
Khi nào có chính sách thì nhà nước sẽ hỗ trợ.
Theo tính toán, để xây dựng 142 căn nhà tái định cư.
Mỗi căn có diện tích 30 m2 thì kinh phí gần 11 tỷ đồng.
Với ngân sách huyện miền núi mỗi năm không nhiều.
Nên việc bố trí vốn cho khu tái định cư gần như không thể thực hiện được.
Đến nay vẫn còn một cái khó khăn.
Cần được sự quan tâm hỗ trợ của các ngành các cấp.
Các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp.
Vì rằng là vốn đầu tư thì chỉ có thực hiện cái việc tạo mặt bằng.
Tuy nhiên để di dời được dân 142 hộ vào.
Khu này để ổn định định canh cư thì cần phải có nhà ở.
Đối với đồng bào dân tộc thiểu số thì khi di chuyển vào trong thì không có đủ điều kiện cất nhà.
Do vậy thì cũng rất mong muốn là được sự hỗ trợ về mặt kinh phí để đầu tư xây dựng 142 nhà.
Xây dựng khu tái định cư ở Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh là chính sách hợp lý.
Có khu tái định cư mới, 142 hộ dân nằm dọc ven sông Cái.
Sẽ không còn đối diện với rủi.
Do sạt lở khi mùa mưa lũ đến gần.
Đồng thời, có khu tái định cư, người dân đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số khu vực này yên tâm.
Có điều kiện ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Câu lạc bộ hướng dẫn viên du lịch thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức buổi giới thiệu bộ quy chế ứng xử.
Trong hoạt động du lịch. Đây là quy chế do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng ủy quyền cho Sở Văn hóa.
Thể thao và Du lịch ban hành. Quy chế bao gồm 3 phần dành cho các đối tượng kinh doanh trong lĩnh vực.
Du lịch, khách du lịch và người dân thành phố Đà Nẵng. Quy chế này được Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phổ biến rộng rãi tới đội ngũ hướng dẫn viên du lịch, từ đó các hướng dẫn viên sẽ phổ biến rộng rãi tới khách du lịch.
Nội dung của quy chế tập trung vào việc ứng xử văn hóa văn minh các điểm đến, không đeo bám.
Kéo khách du lịch, cấm ăn mặc phản cảm tại các địa điểm tâm linh. Được biết, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Có gần 1.900 hướng dẫn viên nội địa và quốc tế. Thời gian vừa qua, tại thành phố Đà Nẵng xảy ra.
Hiện tượng nâng giá dịch vụ ăn uống, bảo kê nhà hàng, đầu gấu ép hướng dẫn viên, lái xe taxi đến.
Địa điểm ấn định, ảnh hưởng đến hình ảnh du lịch của thành phố. Tối qua ngày 23 tháng 8 tại Văn Miếu.
Quốc Tử Giám, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức tuyên dương 98 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp.
Các trường đại học, học viện trên địa bàn. Tại buổi lễ, những thủ khoa tốt nghiệp xuất sắc đã được.
Vinh dự trao tặng bằng khen, cúp biểu trưng và phần thưởng của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chia sẻ cảm xúc tự hào khi được đứng trên bục vinh danh trong không khí linh thiêng tại ngôi trường.
Đại học đầu tiên của Việt Nam. Bạn Đỗ Quang Huy, thủ khoa chuyên ngành trinh sát chống phản động.
Ngành điều tra trinh sát của Học viện An ninh Nhân dân xem đây là một nguồn cổ vũ rất lớn cho những thủ khoa bước vào hành trình mới. Qua tham gia các chương trình ấy, thì tôi nhận thấy rằng là thứ nhất là mình chắc chắn là mình sẽ rất vinh dự rồi về những cái thành tích mà mình đã đạt được. Tuy nhiên thì mình nhận thấy rằng là những cái thành tích mình đạt được chỉ là những bước đầu và còn rất nhỏ.
Đường quá trình công tác phấn đấu sau này thì qua đó thì tôi tự nhận thấy rằng mình cần tiếp tục phấn đấu, học tập hơn nữa để tự rèn luyện bản thân, tu dưỡng bản thân, học tập theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh để ngày càng phát triển và hoàn thiện hơn nữa. Đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội khẳng định 98 thủ khoa xuất sắc được tuyên dương lần này.
Chính là nguồn nhân lực chất lượng cao, tài sản của thủ đô và đất nước.
Thành phố mong các thủ khoa tiếp tục học tập, phấn đấu, cống hiến để xây dựng thủ đô và đất nước. Mà còn là niềm tự hào của gia đình.
Đối với các thủ khoa như chúng tôi thì việc được ưu tiên đãi ngộ của thành phố Hà Nội cũng như là.
Của các cơ quan ban ngành là một điều kiện rất tốt cho chúng tôi để có cơ hội đóng góp cho đất nước.
Cũng như là tham gia vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Là một cái chương trình hết sức có ý nghĩa, đặc biệt là trong việc khuyến khích động viên phong trào học tập trong giới trẻ.
Và đặc biệt là các bạn sinh viên của thủ đô.
Và đồng thời thì chương trình cũng thể hiện một cái sự quan tâm rất lớn của lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Và đặc biệt là của thành phố trong cái việc là tạo cái điều kiện tốt nhất để cho các bạn học sinh, sinh viên.
Có cái điều kiện và môi trường tốt nhất để học tập và rèn luyện. Để.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Đợt mưa to.
Kéo dài từ đầu tháng 8 đã để lại hậu quả nặng nề cho Bắc Kạn.
Trong đó các tuyến giao thông bị sạt lở nhiều với hàng nghìn mét khối đất đá cần phải bóc đổ.
Tuy nhiên đến nay, tất cả các tuyến đường mới chỉ thực hiện việc thông xe chứ chưa thể dọn sạch lòng đường.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn khi tham gia giao thông.
Trận mưa lũ vừa qua, tổng khối lượng đất đá sạt lở đến gần 76.000 mét khối.
Theo đó, số kinh phí cần phải có để khắc phục là trên 16 tỷ đồng.
Theo Sở Giao thông Vận tải Bắc Kạn, trên toàn bộ các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ có gần 400 điểm sạt lở.
Trên thực tế, các tuyến đường này đều đã được thông xe ngay sau khi bị sạt lở.
Nhưng chỉ là tạm thời vì có nhiều điểm sạt lở đất đá vẫn chiếm gần hết lòng đường.
Không chỉ cản trở giao thông mà còn có nguy cơ gây tai nạn rất cao.
Đặc biệt là vào ban đêm vì các tuyến đường trên Bắc Kạn đều có nhiều điểm cua rất khó quan sát.
Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải vừa có ý kiến chỉ đạo về việc điều chỉnh quy hoạch chi tiết.
Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo đó, trong khi chờ ban hành nghị định về quản lý khai thác cảng hàng không, sân bay.
Phó Thủ tướng đồng ý giao Bộ Giao thông Vận tải tổ chức thẩm định, phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chi tiết.
Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đến năm 2020, định hướng đến năm 2030 theo quy định.
Đồng thời rà soát, điều chỉnh quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng hàng không, sân bay toàn quốc.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng là một trong ba cảng hàng không quốc tế nhộn nhịp nhất tại Việt Nam.
Sau cảng hàng không quốc tế Nội Bài và cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ngành đường sắt vừa quyết định điều chỉnh giảm từ 2 đến 15% giá vé tàu đi đường dài.
Đối với các mác tàu thống nhất se 1, se 2, se 5 và se 6.
Thời gian áp dụng từ nay đến hết ngày 5 tháng 9.
Nguyên nhân là do lượng khách đi lại trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay có thể giảm mạnh so với năm 2019.
Bên cạnh đó, công ty vận tải đường sắt Hà Nội sẽ giảm giá vé tàu khách thống nhất.
Và tàu khu đoạn tuyến Bắc Nam cho giai đoạn sau hè từ 3 đến 12%.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các cục, các sở giao thông vận tải và các tổng công ty đường sắt Việt Nam.
Hàng không Việt Nam, Hàng hải Việt Nam tăng cường các giải pháp cấp bách.
Để tổ chức phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân được thuận lợi.
Đảm bảo an toàn giao thông và trật tự xã hội trong các hoạt động kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tuyến biển đảo Khánh Hòa là một trong những điểm đến hấp dẫn thu hút lượng lớn khách đến vui chơi giải trí.
Song bất cập hiện nay mà du khách cũng như người địa phương luôn lo lắng và bất an.
Đó là mất một số tiền oan khi bị ép buộc từ một trạm thu phí trước khi vào điểm mưu sinh của người dân.
Sau đây là phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ đơn giản là một thanh chắn, một chiếc bàn đã trở thành cống và địa điểm thu phí đối với du khách và người dân trước khi qua đảo.
Tất cả các xe đến đều phải dừng lại và đóng mỗi người 20.000 đồng.
Sau đó các chủ bè mới được dẫn khách ra đò để đến bè hoặc qua đảo.
Đảo Bình Hưng thuộc địa phận tỉnh Khánh Hòa.
Trước khi qua đảo, người dân và du khách phải qua bãi kinh.
Bãi Kinh thuộc địa phận tỉnh Ninh Thuận là đường bộ duy nhất, ngắn nhất để du khách và người dân địa phương sang đảo Bình Hưng.
Hiện nay, bãi kinh đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận giao cho công ty cổ phần Thành Trung Ninh Thuận sử dụng và khai thác.
Em vừa bước xuống xe xuống đây á, thì người ta chặn ở cổng vé lại, thì bắt xuống mua vé, bắt đoàn xuống mua vé rồi mới cho vô.
Mỗi vé là 20 ngàn, mỗi người 20 ngàn. Nhưng mà trên vé hình như in có 10 ngàn.
Để tìm hiểu rõ hơn về sự việc, chúng tôi có buổi tiếp xúc với chị Đào Thị Hồng.
Chủ nhà bè Hồng Nhàn đang kinh doanh tại vùng biển này cho biết.
Mặc dù nhà bè đã đăng ký kinh doanh.
Và đóng thuế cho nhà nước, không sử dụng đến phần đất của công ty Thành Trung.
Nhưng từ 4 năm nay, công ty Thành Trung vẫn thu phí 11.000 đồng một người khi qua Nhà Bè tham quan du lịch.
Tìm hiểu thêm, được biết không chỉ riêng nhà bè Hồng Nhàn.
Mà 13 nhà bè kinh doanh tại vùng biển này đều phải đóng khoản phí đó cho công ty Thành Trung.
Khách là 20 rồi, bây giờ buộc Nhà Bè phải đưa thêm 11 ngàn nữa. Là chạy.
Một người khách là 31 ngàn, khi mà bước ngang qua đây là chị không cần dùng cái gì của.
Bên Thành Trung hết là phải đóng một người 31 ngàn vô cho bên Thành Trung.
Theo cái kiến nghị của bà con thì chính quyền cũng có ghi nhận và.
Cũng có đề nghị lên trên để can thiệp, nhưng cái này thì can thiệp cũng chưa được.
Theo tôi nghĩ là cái chỗ mà đi qua mà thu cổng 20.000 một người thì cái này nó rất cao.
Khi kiến nghị mà gửi về thành phố Cam Ranh thì thành phố Cam Ranh cũng làm tờ trình gửi đi về Ninh Thuận.
Thì trong cái Ninh Thuận thì không có can thiệp.
Thì trong can thiệp đó thì trong năm 2015 này cũng có được một tháng thôi.
Là ông giảm thu cho người ta qua cổng là 10.000. Thì khi qua một tháng thì ông sẽ quất lại là 20.000.
Việc thu phí trái phép của công ty Thành Trung gây ảnh hưởng rất lớn đến ngành du lịch tỉnh Khánh Hòa.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm, lượng du khách tới đảo Bình Hưng giảm gần 40% so với cùng kỳ năm 2014.
Bên cạnh đó còn ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân.
Chính vì vậy, người dân thôn đảo Bình Hưng rất mong cơ quan chức năng của.